Thưa quý vị, để phục vụ người dân trong dịp Tết cổ truyền dân tộc, 6 địa phương của tỉnh Phú Thọ là thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ và các huyện Yên Lập, Cẩm Khê, Hạ Hòa, Tam Nông sẽ tổ chức bắn pháo hoa kéo dài 15 phút vào thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới. Hiện nay, Ban Chỉ huy quân sự các địa phương tại Phú Thọ đã phối hợp với lực lượng chức năng để hoàn tất công tác chuẩn bị. Các đơn vị liên quan chuẩn bị tốt phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Trước, trong và sau thời gian diễn ra chương trình. Chương trình bắn pháo hoa đêm giao thừa nhiều năm qua luôn là món ăn tinh thần, được mọi tầng lớp nhân dân mong đợi mỗi dịp Tết đến xuân về, mang lại không khí vui tươi phấn khởi chào đón năm mới 2000.
Trái ngược lại với Hà Nội thì năm nay do lịch nghỉ Tết Nguyên đán muộn nên những ngày cuối năm tại các chợ hoa xuân tại Hải Dương luôn tấp nập người mua bán.
Trên các tuyến phố được quy hoạch chợ hoa cây cảnh ngày Tết, các nhà vườn đều bày hoa cây cảnh kín chỗ.
Tại chợ hoa bày bán đa dạng các loại như đào, quất, hoa mai, hoa ly, hoa lan, bưởi cảnh, cam cảnh.
Nhìn chung, giá cả các loại cây cảnh đa dạng, đáp ứng được nhu cầu của nhiều đối tượng người tiêu dùng.
Với ước muốn năm mới nhà sẽ đầy tài lộc nên ai cũng đi xem.
Và lựa chọn cho mình những chậu hoa cây cảnh thật xanh tươi, nhiều lộc nụ.
Khuôn mặt ai cũng bừng vẻ hy vọng một năm mới sung túc và đầm ấm sẽ đến với gia đình và tất cả mọi người.
Thưa quý vị, cùng với đam mê, tâm huyết với văn hóa Mường, nhiều nghệ nhân trên các vùng miền địa bàn tỉnh Hòa Bình đã miệt mài luyện tập.
Nghiên cứu, sưu tầm những giá trị văn hóa truyền thống, kết nối và truyền dạy cho những người có chung niềm đam.
Tú Nguyễn Mạnh Tuấn, người dân tộc Mường, sinh ra và lớn lên tại huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Với niềm đam mê mong muốn gìn giữ những giá trị văn hóa của dân tộc.
Nghệ nhân Nguyễn Mạnh Tuấn đã dày công nghiên cứu bản sắc phong tục tập quán dân tộc Mường xưa và nay.
Từ năm 2015 đến nay, nghệ nhân ưu tú Nguyễn Mạnh Tuấn đã có trong tay gần 2.000 hiện vật cổ.
Là những đồ dùng sinh hoạt của người Mường được trưng bày cho du khách đến tham quan tìm hiểu, nghiên cứu.
Năm 2022, nghệ nhân Nguyễn Mạnh Tuấn đã được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú.
Lĩnh vực tập quán xã hội và tín ngưỡng. Là bản thân tôi cũng nghiên cứu, tìm tòi, sáng tạo và sưu tầm lại những cái cổ vật cũng như là giữ lại những cái phong tục tập quán của người Mường xưa và nay. Tôi mong muốn cái niềm đam mê của tôi sẽ được lan tỏa ra tới với cộng đồng để chúng ta cùng giữ gìn cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Cảm nhận đầu tiên của tôi là gần 2.000 hiện vật cổ ở đây rất là phong phú.
Và cái đặc sắc hơn cả đó là cái bộ lịch đoi, hay là còn nói là bộ lịch tre cổ của người Mường cổ ngày xưa.
Phải nói rằng là cái không gian văn hóa ở đây được trưng bày rất là vừa gần gũi này, vừa hiện đại.
Năm 2022, câu lạc bộ Di sản Văn hóa Mường ra đời, nơi gửi gắm tâm huyết của nghệ nhân ưu tú Nguyễn Mạnh Tuấn.
Thành lập với 235 hội viên tham gia.
Câu lạc bộ được hoạt động và duy trì hiệu quả việc luyện tập và truyền dạy văn hóa cồng chiêng.
Sáng tạo các bài múa hát dân tộc Mường xưa và nay.
Đây là sân chơi bổ ích, góp phần bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị tốt đẹp của bản sắc văn hóa dân tộc.
Góp phần bảo vệ di sản văn hóa Việt Nam.
Tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, mặc dù giá cả thị trường có nhiều biến động so với mọi năm.
Song với mục tiêu giữ vững thương hiệu gà đồi Phú Bình.
Người chăn nuôi vẫn chú trọng quá trình chăm sóc, chế biến nhằm bảo đảm sản phẩm gà đạt chất lượng cao.
Để phục vụ thị trường dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Khoảng gần một tháng trước Tết Nguyên đán năm 2000.
So với mọi năm, sản lượng tiêu thụ và giá gà năm nay bị giảm.
Tuy nhiên người nông dân vẫn có lãi, do đó các cơ sở chăn nuôi vẫn bảo đảm sản phẩm gà đạt chất lượng cao nhất.
Ngoài ra, người chăn nuôi cũng chú trọng chế biến sâu các sản phẩm như gà ủ muối, gà tươi đóng gói.
Khô gà lá chanh để phục vụ nhu cầu đa dạng của người tiêu dùng. Thì chúng tôi cũng đã có những cái thay đổi là dùng.
Các nguyên liệu ở địa phương, ví dụ như là ngô, khoai, sắn, thóc, đấy là chúng tôi cũng cho nghiền ra thì cũng trộn với lại tất cả các loại men lên men cho lên men thì cái thứ nhất là nó giảm cái giá thành đầu vào, cái thứ hai nữa là nó nâng cao được cái chất lượng sản phẩm của con gà lên. Các cơ sở chăn nuôi chủ yếu là các giống gà di Di Lai.
Mặc dù có thời gian chăn nuôi kéo dài hơn so với các giống gà khác.
Nhưng cho thịt dai ngọt và có độ thơm đặc trưng.
Trong quá trình chăn nuôi thì ưu tiên sử dụng vaccine và các chế phẩm sinh học bổ trợ.
Hầu như không sử dụng kháng sinh, môi trường chăn nuôi luôn bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Năm nay thì có khác một chút là gần đến Tết rồi thì con gà lại chậm hơn.
thế nên là chính vì thế mà chúng tôi cũng có thể sử dụng vaccine và các chế phẩm sinh học bổ trợ

Cũng vẫn muốn là làm thế nào đó để mình giữ được cái chất lượng như mọi năm.
Sẽ tập trung vào những cái quy trình chăn nuôi mà đảm bảo theo cái tiêu chuẩn VietGAP.
Hữu cơ và cái chăn nuôi an toàn sinh học và đảm bảo được cái chất lượng của sản phẩm gà đồi Phú Bình.
Luôn luôn là giữ vững cái uy tín chất lượng.
Năm 2014, thương hiệu gà đồi Phú Bình đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu tập thể.
Hiện trên địa.
Bàn huyện có 5 hợp tác xã và khoảng 13.000 cơ sở chăn nuôi gà đồi với tổng đàn gần 4,5 triệu con.
Tạo việc làm cho khoảng 20.000 lao động, tổng doanh thu mỗi năm lên đến hàng trăm tỷ đồng.